đại diện cục cảnh sát giao thông khẳng định việc tài xế chấp hành kiểm tra nồng độ cồn chỉ mất từ hai đến năm phút
nếu phát hiện vi phạm thì đây là vi phạm hành chính
Tâm nói, ban đầu tôi sợ bị xử phạt nên đã quay xe bỏ chạy. Lúc đó, tôi không nhận thức được hành vi của mình là chống đối sẽ bị xử lý hình sự. Trình bày với công an, Tâm cho rằng chỉ nhận thức được hành vi sai trái của mình khi tỉnh rượu, phải được cán bộ cảnh sát giao thông giải thích mức độ nguy hiểm của hành vi. Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong quý 1 năm 2024, trên toàn quốc đã xảy ra 39 vụ chống người thi hành công vụ, làm 12 cán bộ chiến sĩ bị thương, bắt giữ 34 đối tượng. Trong đó, Thái Nguyên xảy ra 4 vụ, Bình Định, Nghệ An, Quảng Ninh mỗi nơi xảy ra 3 vụ. Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định, việc tài xế chấp hành kiểm tra nồng độ cồn chỉ mất từ 2 đến 5 phút. Nếu phát hiện vi phạm thì đây là vi phạm hành chính, tài xế chỉ chịu nộp phạt, tạm giữ giấy phép lái xe và tạm giữ phương tiện.
Nhưng không chấp hành kiểm tra thì sẽ bị xử lý hành chính ở mức độ cao nhất.
Hoặc bị xử lý vi phạm hình sự tùy theo mức độ nghiêm trọng.